Ngày 25 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Ninh Bình đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại Cục Quản lý Thị trường tỉnh Ninh Bình.
Cơ quan cảnh sát điều tra cũng quyết định khởi tố bị can đối với ông Trần Duy Tuấn.
Cục trưởng Cục Quản lý thị trường tỉnh, hai ông Nguyễn Phú Hùng và Đinh Huy Hùng đều giữ chức vụ.
Phó đội trưởng đội quản lý thị trường số 3, Cục Quản lý thị trường tỉnh Ninh Bình.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Ninh Bình đã thụ lý dựa trên kiến nghị khởi tố với nội dung.
Tổng cục Quản lý thị trường kiến nghị khởi tố đối với hành vi có dấu hiệu thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Giả mạo trong công tác của công chức thuộc Cục Quản lý Thị trường tỉnh Ninh Bình trong quá trình kiểm tra.
Khám, tạm giữ, xác minh, trả lại hàng hóa và đề nghị xử lý vi phạm hành chính đối với một cơ sở kinh doanh.
Trên địa bàn xã Gia Trung, huyện Gia Viễn, tỉnh Ninh Bình.